Sử dụng mạng xã hội Facebook làm quen, dụ dỗ các bé gái đang tuổi dậy thì để thực hiện hành vi giao cấu.
Dương Văn Hiếu trú tại huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông vừa bị công an huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng bắt khẩn cấp.
Hiếu là đối tượng đã từng có một tiền án về tội giao cấu với trẻ em.
Tiếp nhận thông tin một bé gái 12 tuổi trú tại huyện Hòa Vang bị một nam thanh niên không rõ lai lịch cưỡng hiếp.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Hòa Vang đã khẩn trương điều tra và xác định Hiếu là nghi can.
Hiếu đã sử dụng Facebook giả có tên là Nam Nguyên để làm quen, dụ dỗ trẻ em đang tuổi dậy thì để thực hiện hành vi giao cấu.
Vào tối ngày 6 tháng 9, lực lượng công an bắt khẩn cấp Hiếu khi đối tượng đang dụ dỗ một bé gái tại xã Hòa Châu, huyện Hòa Vang.
Qua đấu tranh, Hiếu đã thừa nhận hành vi của mình và khai đã dụ dỗ nhiều em bé gái khác.